nhiều người đúng là thực tế là rất nhiều người gắn cái tiết bánh trôi bánh chay này vào cái tiết thanh minh
Nhất đúng không ạ? Để thành tâm dâng lên. Đối với người con đạo mẫu thì là còn tổ chức thêm là ngày giỗ mẹ vào ngày mùng 3 tháng 3 đúng không ạ? Thưa đồng thầy Đỗ.

Có đúng hay không ạ? Nhiều người, đúng là thực tế là rất nhiều người gắn cái.
Cái Tết Thanh Minh, nhưng theo tôi thì hoàn toàn là khác nhau. Cái Tết Thanh Minh không phải là cái Tết.

Chứ không phải là hai cái Tết này là một, đúng không giáo sư ạ? Vâng. Đấy, đúng như thế ạ. Vâng. Vâng, Vâng, giáo sư có thể chia sẻ cụ thể hơn được không ạ? Tôi nghĩ hai cái hoàn toàn khác nhau.
Có một cái câu rất.
Thú vị trong Kiều của cụ Nguyễn Du.
Thanh minh trong tiết tháng 3.
Lễ là tảo mộ, hội là đạp thanh.
Như vậy, cụ Nguyễn Du chốt lại thời điểm tháng 3.
Tên gọi Thanh Minh nhưng nội dung tảo mộ và đạp thanh.
Tức là dọn cỏ tất cả thế đấy.
Nó là một cái nghi thức tưởng niệm, tưởng nhớ và chăm sóc đến phần mộ.
Của tổ tiên, của dân tộc.
Và nó rơi vào cái thời điểm mà nhiều sách vở của các cụ xưa cũng đã nói.
Phải là 45 ngày sau ngày xuân phân.
Thế tức là nó rơi vào tháng 3.
Và cái sự rơi đó là ngẫu nhiên.
Nhưng mà lại trùng hợp với lại Tết mùng 3 tháng 3, bánh trôi bánh chay.
Có thể nói với sự sáng tạo của người nông dân Việt Nam, của người dân Việt Nam.
Thì đây rõ ràng là một cái dịp lễ rất là ý nghĩa và gắn với văn hóa phong tục tập quán của người Việt Nam.
Và trong đạo mẫu thì cũng vậy đúng không ạ?
một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay ạ